Đối với các bị can thuộc vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Cụ thể như sau. Đối với nhóm tội đưa nhận hối lộ. 1. Khởi tố bổ sung đối với bị can Đỗ Mạnh Tuấn, sinh năm 1979, Phó hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc nội trú Trung học cơ sở và Trung học phổ thông huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình về tội nhận hối lộ, quy định tại điều 354 Bộ luật hình sự.
Khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc về tội đưa hối lộ, quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự đối với Hồ Trúc, sinh năm 1975, giáo viên trường Trung học phổ thông Thanh Hà, tỉnh Hòa Bình.
Đối với tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ra quyết định khởi tố bị can, khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với 6 bị can cùng về tội lợi dụng chức vụ và quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự gồm.
Đào Ngọc Thuật, sinh năm 1980, giáo viên trường Trung học phổ thông Mường Bi, tỉnh Hòa Bình. 2.
Lê Thị Hồng, sinh năm 1969, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông chuyên Hoàng Văn Thụ, tỉnh Hòa Bình. 3.
Nguyễn Đức Hoàng, sinh năm 1979, thanh tra viên phòng thanh tra Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Bốn. Nguyễn Tân Hưng, sinh năm 1979, cán bộ phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình. 5.
Phùng Văn Thụ, sinh năm 1966, trưởng phòng giáo dục thường xuyên, giáo dục chuyên nghiệp, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình. 6.
Quách Thanh Phúc, sinh năm 1969, Phó hiệu trưởng trường Trung học phổ thông 19 tháng 5 Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Trong đó, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đào Ngọc Thuật, áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 5 bị can còn lại.
Ngày 13 tháng 9 năm 2019, sau khi có quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Hồ Trúc và Đào Ngọc Thuật.
Khám xét chỗ ở nơi làm việc và áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Thị Hồng, Nguyễn Đức Hoàng, Nguyễn Tân Hưng, Phùng Văn Thụ, Quách Thanh Phúc.
Yên Lục Ngạn. Số tiền sau khi bán được các đối tượng chia nhau tiêu xài. Ngoài ra đối tượng Tuấn đã khai nhận thực hiện riêng một vụ trộm cắp xe máy, còn Linh khai đã thực hiện hai vụ trộm cắp xe máy khác.
Cả hai đối tượng đều là những đối tượng nghiện ma túy. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang đã thu hồi được 11 chiếc xe máy.
Liên quan đến công tác khắc phục hậu quả của vụ cháy công ty Rạng Đông vào ngày hôm nay.
Hà Nội đã bắt đầu tổ chức khám sức khỏe miễn phí cho học sinh trường tiểu học.
Và trường trung học cơ sở Hạ Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Như vậy là sau khi kết thúc đợt khám sức khỏe cho người dân sống trong vòng bán kính 500 m.
Từ hàng rào của vụ cháy công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông, gọi tắt là công ty Rạng Đông.
Sở Y tế Hà Nội phối hợp với Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân lại tiếp tục khám sức khỏe cho học sinh của hai trường nói trên.
Vì địa điểm của hai trường nằm gần với đám cháy.
Trước đó, hàng trăm phụ huynh có con em theo học tại trường tiểu học Hạ Đình.
Đã cho con nghỉ học vì lo lắng ô nhiễm thủy ngân.
Cho đến ngày 12 tháng 9 thì vẫn tiếp tục có học sinh nghỉ học.
Trong đó trường tiểu học Hạ Đình có 148 trên 1.313 học sinh không tới lớp.
Theo kế hoạch là sau khi khám xong cho học sinh tiểu học và trung học cơ sở Hạ Đình.
Các bác sĩ sẽ khám cho học sinh mầm non Ánh Sao và các nhóm lớp mầm non trên đường Nguyễn Xiển, phường Khương Đình.
Chuyển sang một thông tin khác.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới có trục khoảng 13 mười 16 độ vĩ Bắc.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam ở phía Nam đang hoạt động với cường độ mạnh.
Cho nên trong đêm nay ngày 13 tháng 9 và ngày mai.
Trên các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau cho đến Kiên Giang, Vịnh Thái Lan.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa sẽ có mưa rào và rông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Và gió giật mạnh.
Trong đêm nay và ngày mai trên vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa có gió Tây đến gió Tây Nam.
Mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 1.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới phân tích trên với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Nên trong đêm nay và ngày mai ở khu vực Tây Nguyên, Nam Bộ và các tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to. Với.
Mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm trên 24 h, có nơi trên 120 mm trong 24 h.
Đợt mưa lớn lần này có khả năng sẽ kéo dài đến ngày 16 tháng 9.
Với trọng tâm mưa ở khu vực Nam Tây Nguyên, Nam Bộ và tỉnh Bình Thuận.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 1.
Do ảnh hưởng của mưa lũ trong thời gian vừa qua.
Mà dọc bờ sông Gianh chảy qua địa bàn xã Đức Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Tỉnh Quảng Bình đã xuất hiện nhiều điểm sạt lở gây nguy hiểm.
Tại nhiều nơi thì tình trạng sạt lở đã ăn sâu vào nhà người dân.
Khiến cho nhiều hộ gia đình không chỉ đứng trước nguy cơ mất nhà, mất tài sản.
Mà còn ảnh hưởng đến tính mạng.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Những ngày gần đây, gia đình anh Mai Trung ở thôn Đức Phú 1, xã Đức Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Cũng như nhiều gia đình khác đứng ngồi không yên.
Khi chứng kiến cảnh dọc bờ sông Gianh bị sạt lở nghiêm trọng.
Tại nhiều nơi, điểm sạt lở ăn sâu vào ngay sát nhà.
Tạo thành một hố sâu sát chân tường, khiến người dân hết sức hoang mang lo lắng. Đến khi tầm lúc 7-8 giờ thì thấy là sạt lở một cái là bây tôi chạy ra thì cả một dãy này là xuống hết. Bây tôi cũng đêm mai cả đêm.
Theo thống kê tại xã Đức Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Có 11 thôn thì có 6 thôn sống dọc bờ sông Gianh.
Và đều chịu ảnh hưởng của sạt lở.
Trong đó có hơn 30 hộ cần phải di rời gấp.
Vì tình trạng sạt lở đã.
Ăn vào sâu đến sát nhà dân.
Trước mắt thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo di dời các cái hộ chịu ảnh hưởng.
Đến ở tạm ở tại các cái nhà của bà con anh em trong khu vực.
Còn về cái hướng giải quyết.
Thì chúng tôi đang đề nghị cấp trên.
Để là có cái giải pháp phòng chống sạt lở.
Để đảm bảo ổn định đời sống của bà con nhân dân.
Hiện nay cả người dân và chính quyền địa phương.
Đang hết sức lo lắng.
Nguy cơ sạt lở còn có thể tiếp diễn.
Do đó các ngành các cấp liên quan của tỉnh Quảng Bình.
Cần sớm có những giải pháp cụ thể.
Để ngăn chặn tình trạng sạt lở.
Đảm bảo cuộc sống của người dân nơi đây.
Khi mùa mưa bão đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Sau đây là nội dung chi tiết bản tin.
Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 37.
Dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã họp.
Cho ý kiến về việc giải trình.
Tiếp thu chỉnh lý dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Luật Kiểm toán Nhà nước.
Tại phiên họp.
Một nội dung quan trọng.
Được các đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Đó là dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều.
Của luật kiểm toán nhà nước.
Chưa bám sát chủ trương của Đảng.
Chủ yếu đề cập đến chức năng, nhiệm vụ.
Và mở rộng quyền hạn của kiểm toán nhà nước.
Chưa có các quy định để sắp xếp tổ chức bộ máy.
Chưa làm rõ quy định để xử lý trồng chéo.
Giữa kiểm toán nhà nước.
Với các cơ quan thanh tra theo tinh thần.
Nghị quyết 18 nqtvk.
Hiện cơ quan thanh tra và kiểm toán nhà nước.
Có vị trí chức năng, nhiệm vụ khác nhau. Chúng ta kiểm tra tính trung thực.
Được quy định tại hai luật khác nhau.
Nhưng đều cần thiết.
Để tăng cường kỷ luật, kỷ cương.
Trong quản lý sử dụng tài chính, tài sản công.
Tuy nhiên, thực tế cũng cho thấy.
Nếu không có sự phối hợp tốt.
Giữa kiểm toán nhà nước.
Và các cơ quan thanh tra sẽ chồng chéo.
Về đối tượng, đơn vị và nội dung thanh tra.
Kiểm toán, ảnh hưởng đến hoạt động bình thường.
Của các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Cản trở sự phát triển.
Liên quan đến quy định mở rộng đối tượng kiểm toán.
Có ý kiến cho rằng.
Trái với luật kiểm toán nhà nước và hiến pháp.
Cụ thể, đối tượng kiểm toán.
Theo dự thảo luật là rất rộng.
Cần thu hẹp.
Có ý kiến đề nghị cần làm rõ.
Thế nào là cơ quan, tổ chức cá nhân.
Có liên quan đến hoạt động kiểm toán, trách nhiệm.
Quyền hạn của cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Có liên quan đến hoạt động kiểm toán.
Có thể tạo cách hiểu khác nhau.
Khi áp dụng dễ dẫn đến mở rộng.
Đối tượng kiểm toán.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Đã diễn ra Đại hội đại biểu toàn quốc.
Hội Luật gia Việt Nam lần thứ 13.
nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực.
Ban Bí thư dự đại hội.
Cùng dự đại hội còn có các nguyên Chủ tịch Quốc hội.
Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trần Thanh Mẫn cùng đại diện các bộ.
Ban ngành đoàn thể ở trung ương, địa phương.
Cùng hơn 300 đại biểu đại diện.
Cho trên 63.000 hội viên Hội Luật gia Việt Nam.
Tham dự đại hội.
Tại đại hội.
Các đại biểu đã đóng góp ý kiến.
Và thông qua các văn kiện và bầu ban chấp hành.
Trung ương Hội khóa 13.
Đồng thời thảo luận một số lĩnh vực hoạt động trọng tâm.
Của hội trong nhiệm kỳ tới.
Với phương châm đoàn kết dân chủ.
Sáng tạo, phát triển, nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động.
Góp phần xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Xây dựng nhà nước pháp quyền.
Xã hội chủ nghĩa của dân, do dân, vì dân.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Để góp phần thiết thực.
Vào việc thực hiện nhiệm vụ của đất nước.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng.
Đề nghị Hội Luật gia Việt Nam.
Cần bám sát và nắm vững các quan điểm của Đảng, Nhà nước.
Triển khai thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ của hội.
Là tổ chức của những người làm công tác pháp luật.
Hội Luật gia Việt Nam cần tích cực góp phần.
Vào công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Và hệ thống chính trị trong sạch, vững mạnh.
Tăng cường kỷ luật, kỷ cương, trách nhiệm.
Đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Lãng phí, củng cố niềm tin của nhân dân.
Giữ vững môi trường hòa bình, ổn định.
Bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Đẩy mạnh công cuộc đổi mới.
Phát triển đất nước bền vững.
Tại đại hội, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng.
Đã trao huân chương hữu nghị.
Tặng bà Jenny Merer.
Chủ tịch Hội Luật gia Dân chủ Quốc tế.
Vì những đóng góp tích cực.
Vào công cuộc xây dựng, bảo vệ chủ quyền.
Của Việt Nam, phát triển mối quan hệ hữu nghị.
Hợp tác giữa giới luật gia quốc tế.
Với giới luật gia Việt Nam.
Vào chiều ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trịnh Đình Dũng cùng đoàn công tác.
Của các bộ ngành trung ương đã có buổi làm việc.
Với công an tỉnh Quảng Bình.
Sau khi nghe lãnh đạo công an tỉnh.
Quảng Bình báo cáo kết quả công tác công an.
Trong thời gian qua, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trịnh Đình Dũng bày tỏ vui mừng.
Và đánh giá cao tinh thần đoàn kết nỗ lực.
Của lực lượng công an tỉnh Quảng Bình.
Trong việc thực hiện nhiệm vụ được giao.
Góp phần giữ vững ổn định tình hình trên địa bàn.
Đặc biệt, Phó Thủ tướng Chính phủ ghi nhận.
Sự chủ động và vai trò nòng cốt của lực lượng.
Công an trong phòng chống thiên tai.
Giúp nhân dân khắc phục hậu quả.
Trong đợt bão lũ vừa qua.
Đồng thời nhấn mạnh năm hai nghìn.
Là năm nước rút trong thực hiện nghị quyết.
Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc.
Lần thứ 13.
Bên cạnh đó, tình hình an ninh thế giới và khu vực.
Thời gian qua có nhiều biến động.
Các thế lực thù địch không ngừng âm mưu.
Chống phá Đảng và nhà nước ta.
Tình hình đó đặt ra cho Đảng, chính quyền.
Và lực lượng công an nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Vì vậy, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình.
Cần nắm chắc tình hình trên địa bàn.
Không để xảy ra bị động bất ngờ.
Xử lý hiệu quả mọi tình huống.
Đấu tranh với các thế lực chống phá Đảng, chính quyền.
Đồng thời tuyên truyền vận động người dân.
Nắm rõ các chủ trương chính sách của Đảng.
Tạo sự đồng thuận trong triển khai.
Các dự án trọng điểm trên địa bàn.
Tiếp tục triển khai có hiệu quả công tác.
Phòng chống các loại tội phạm.
Giữ vững vai trò nòng cốt trong phòng chống thiên tai.
Kiện toàn lực lượng chuyên trách.
Sẵn sàng tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Phối hợp với các lực lượng làm tốt công tác.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Xứng đáng là lực lượng tin cậy trong công tác.
Bảo vệ Đảng, nhà nước, bảo vệ nhân dân.
Góp phần xây dựng và phát triển.
Địa phương giàu mạnh.
Vào sáng ngày hôm nay tại Cục Cảnh sát.
Điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế buôn lậu, Bộ Công an.
Đã tổ chức lễ công bố quyết định của.
Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Dự và chủ trì buổi lễ có Thượng tướng.
Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an. Cùng dự có.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Nguyên Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra.
Tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Tại lễ công bố.
Thượng tướng Lê Quý Vương đã trao quyết định của.
Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động đại tá.
Nguyễn Văn Long, Giám đốc Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ.
Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về.
Tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Chúc mừng Đại tá Nguyễn Văn Long nhận nhiệm vụ mới.
Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quý Vương.
Yêu cầu trên cương vị công tác mới.
Đồng chí tân cục trưởng phát huy kinh nghiệm.
Trí tuệ của bản thân cùng với tập thể Đảng ủy.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về.
Tham nhũng kinh tế buôn lậu, xây dựng.
Đơn vị trong sạch, đoàn kết, vững mạnh.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng ủy Công an.
Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an giao phó.
Đại tá Nguyễn Văn Long đã tiếp thu.
Ý kiến chỉ đạo và quyết tâm trong thời gian tới.
Sẽ nỗ lực phấn đấu, kế thừa.
Những kinh nghiệm, thành quả mà các thế hệ.
Lãnh đạo tiền nhiệm cùng cán bộ chiến sĩ.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng.
Kinh tế buôn lậu đã giải công đạt được.
Qua các thời kỳ, quy tụ đoàn kết.
Thống nhất trong Đảng ủy, lãnh đạo.
Và toàn thể cán bộ đảng viên trong đơn vị.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Tại Trung tâm Văn hóa Thông tin.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã diễn ra.
Lễ bế mạc liên hoan truyền hình.
Phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12.
Đến dự buổi lễ các đồng chí Thượng tướng.
Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chủ tịch liên hoan.
Đồng chí Trung tướng Mai Văn Hà.
Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Về phía tỉnh Thừa Thiên Huế có đồng chí.
Nguyễn Thái Sơn, trưởng ban tuyên giáo tỉnh ủy.
Cùng đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Tỉnh Thừa Thiên Huế và hơn
Cán bộ chiến sĩ làm công tác.
Truyền hình, phát thanh trong lực lượng.
Công an Nhân dân.
Liên hoan truyền hình phát thanh.
Công an Nhân dân lần thứ 12 năm nay.
Có sự tham gia của 77 đoàn.
Với 519 tác phẩm dự thi.
Ở 4 thể loại.
Tác phẩm báo chí, tác phẩm nghệ thuật.
Và chương trình chuyên biệt, chuyên mục an ninh trật tự.
Phát thanh và 69 thí sinh.
Dự thi phát thanh viên, người dẫn chương trình.
Liên hoan truyền hình phát thanh.
Công an Nhân dân lần thứ 12.
đã diễn ra thành công tốt đẹp.
Mang đến những tác phẩm chất lượng.
Tạo môi trường học tập, trao đổi kinh nghiệm.
Giữa các đơn vị dự thi.
Đến dự và phát biểu tại lễ bế mạc.
Đồng chí Trung tướng Mai Văn Hà.
Đánh giá cao chất lượng của các tác phẩm.
Chương trình cũng như các phát thanh viên.
Người dẫn chương trình tham gia dự thi năm nay.
Qua đó cũng khuyến khích các đơn vị.
Tiếp tục nâng cao kỹ năng, kiến thức nghiệp vụ để phục.
Hiệu quả hơn trong công tác tuyên truyền.
Về nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng.
Công an Nhân dân.
Với tinh thần trách nhiệm cao.
Làm việc công tâm, khách quan.
Ban giám khảo đã chọn ra được.
Tác phẩm đạt huy chương vàng.

Có 7 phát thanh viên, người dẫn chương trình.
Truyền hình đạt giải A.
Đạt giải B và 21 đạt giải C.
Đó là những tác giả, người dẫn chương trình.
Luôn cháy bỏng khát vọng.
Đam mê với ngành, với nghề.
Các tác phẩm dự thi.
Dù ở bất cứ thể loại nào.
Đều đã bám sát hơi thở của cuộc sống.
Và nhiệm vụ chính trị của ngành công an.
Phản ánh rõ nét, chân thực.
Cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chống lại cái ác, cái xấu.
Bảo vệ cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Cũng thể hiện bản lĩnh chính trị vững vàng.
Của người chiến sĩ Công an Nhân dân.
Cầm bút trên mặt trận văn hóa tư tưởng.
Tuy nhiên, bên cạnh đó.
Vẫn còn một số tác phẩm chất lượng chưa cao.
Hạn chế cả về nội dung.
Hình thức và cách thức thể hiện.
Đó là những vấn đề chúng ta cần hết sức.
Lưu ý, rút kinh nghiệm.
Để những kỳ liên hoan tiếp theo.
Đạt kết quả tốt hơn.
Sau 5 ngày diễn ra liên hoan truyền hình.
Phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 12.
Ban tổ chức đã tìm ra được những tác phẩm.
Chương trình cũng như các phát thanh viên.
Người dẫn chương trình xuất sắc để vinh danh.
Trong lễ bế mạc.
Tại lễ bế mạc, ban tổ chức đã trao 50.
Huy chương vàng, 107 huy chương bạc.
Trong đó, thể loại chuyên mục an ninh trật tự.
Đạt được 6 huy chương vàng, 13 huy chương bạc.
Thể loại tác phẩm báo chí đạt được
Huy chương vàng, 40 huy chương bạc.
Thể loại tác phẩm báo chí đạt được 13.
Huy chương vàng, 40 huy chương bạc.
Tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt.
Đạt được 10 huy chương vàng, 20 huy chương bạc.
Thể loại phát thanh đạt được 15.
Huy chương vàng, 34 huy chương bạc.
Phát thanh viên, người dẫn chương trình truyền hình.
Có 7 giải A, 14 giải B và 21 giải C. Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân đã khép lại thành công tốt đẹp với những ấn tượng khó phai và đã tìm ra được những tác phẩm chương trình.
Thí sinh xuất sắc minh chứng cho sự nhiệt huyết trong công việc, sự đổi mới trong phong cách thể hiện và tính chuyên nghiệp đặc thù của truyền hình hiện đại.
Tôn vinh sự nghiệp giữ gìn an ninh trật tự và những cống hiến hy sinh của lực lượng công an nhân dân, tôn vinh những người làm truyền hình trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Vào sáng ngày hôm nay tại quảng trường Sân vận động Quốc gia Mỹ Đình, Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp cùng Bộ Tư lệnh Thủ đô tổ chức buổi diễn tập thực binh xử trí tình huống giải tán đám đông biểu tình gây rối an ninh trật tự, tấn công đối tượng khủng bố và giải cứu con tin, khắc phục hậu quả năm 2019 với sự tham gia của hơn 5.000 cán bộ chiến sĩ và công dân.
Diễn tập có Thượng tướng Nguyễn Phương Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Tổng Tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an. Về phía thành phố Hà Nội có đồng chí Ngô Thị Thanh Hằng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Hà Nội, đồng chí Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội. Buổi diễn tập gồm các hoạt động biểu dương lực lượng, phương tiện, biểu diễn võ thuật, bắn súng chiến thuật. Hoạt động chính là thực binh xử trí tình huống giải tán đám đông biểu tình gây rối an ninh trật tự, triển khai các phương án bảo vệ trụ sở Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố, thực binh tấn công đối tượng khủng bố giải cứu con tin, thực binh phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, khắc phục hậu quả. Buổi diễn tập thực binh đã diễn ra chất lượng với nhiều khí tài hiện đại và những màn biểu.